Đặc sắc. Từ những mái nhà sàn đơn sơ còn nguyên nét thời gian này, các thế hệ cư dân người Mường cứ thế sinh ra và lớn lên.
Lớn lên từ các phong tục tập quán, từ những món ăn mang mùi đất quê hương.
Và đặc biệt lớn lên trong những câu chuyện, trong lời ru ấm áp đầy tình yêu thương của bà, của mẹ.
Tất cả như nuôi dưỡng tâm hồn những con người nơi đây từ thuở ấu thơ.
Trải qua hàng trăm năm, những nét sinh hoạt dân gian mộc mạc đó đã góp phần tạo nên bản sắc riêng biệt trong văn hóa của người Mường.
Cũng như rất nhiều các dân tộc khác trên đất nước Việt Nam này.
Trẻ em Mường luôn là lứa tuổi được dành sự quan tâm chăm sóc đặc biệt.
Đó là những tờ giấy trắng mà ngay từ tấm bé phải được vẽ lên.
Các sắc màu trong trẻo, tươi sáng của cuộc sống phải được nuôi dưỡng tâm hồn bằng tình yêu của gia đình.
Có lẽ vì thế, khi đến với những bản làng nơi đây.
Không khó để bắt gặp những đứa trẻ khỏe mạnh, nhanh nhẹn với nụ cười hồn nhiên, trong sáng.
Đó cũng là kết quả của.
Những người bà, người mẹ đã vất vả sớm hôm chăm bẵm cho các con từng bữa ăn, giấc ngủ.
Từ xưa đến nay, một trong những điều cho ta cảm nhận sâu sắc về sự bình yên, gần gũi mà thân thương của cuộc sống.
Đó là tiếng hát ru nỉ non trong không gian tĩnh mịch buổi trưa hè.
Hay giữa canh khuya thanh vắng.
Tiếng hát ru như nỗi lòng trăn trở, như tình yêu bao la của bà, của mẹ dành cho những đứa con thơ.
Với người Mường cũng vậy, trong những bản làng, trên những mái nhà sàn.
Tiếng ru luôn được cất lên từ những người bà, người mẹ và cả người chị.
Tiếng ru ấy không chỉ là tình cảm dành cho em nhỏ mà nó còn như một bức thông điệp bày tỏ nỗi lòng.
Vậy nên chẳng biết từ bao giờ, hát du đã trở thành một làn điệu dân gian đặc sắc của người Mường.
Chúng ta ru con ấy là cái giai điệu thì dành cho đứa con.
Vì cái chức năng của hát ru tức là ru ngủ cho trẻ con.
Nhưng mà cái văn học và cái nội dung thì lại dành cho người lớn.
chứ còn các nước phương tây ấy hát ru là cái nội dung thiệt là dành cho người lớn

Cái người đồng bằng thì nói là ví dụ những cái câu như là.
Không không tôi đứng trên bờ, mẹ con nhà nó đổ ngừa cho tôi.
Thế vậy thì đứa trẻ con nó biết cái gì?
Mà đây là nói cho ông hàng xóm.
Và những cái cộng đồng nó có những cái mâu thuẫn với nhau, có những cái nỗi niềm với nhau.
Chứ còn ở người Mường, người Mèo, người Mông.
Và các dân tộc ở vùng núi Tây Nguyên.
Rồi là người Chăm.
Đều có hát ru cả.
Riêng người Mường là ví dụ như nổi bật nhất là cái bài ru út.
Và chúng tôi vẫn thường xuyên đưa ra biểu diễn ở khu phố cổ đấy.
Nó chỉ có hát ru và nó có một cái sáo.
Nghe nó rất là buồn.
Nó xa vắng và nó thực sự là mang cái dáng dấp của cái hình tượng âm nhạc của miền núi.
Người Mường vẫn thường gọi ru con là ru ún.
Đây là khúc hát đậm chất thi ca bởi lời hát ru thường mượn ca dao để giãi bày ý nghĩ, tình cảm.
Mượn những câu chuyện cổ tích để thay cho lời ru.
Và cũng trong các bài hát ru, thế giới tự nhiên đã được người hát cảm nhận bằng con mắt trẻ thơ nên rất hồn nhiên, giàu cảm xúc.
Với tình yêu thương của mình, người hát ru như hóa thân vào từng lời hát, bồi đắp đời sống tâm hồn của trẻ thêm phong phú.
Trong sáng và hình thành nhân cách đẹp đẽ trong những năm tháng đầu đời.
Lúc mình còn bé như các cháu này thì bố mẹ ru, cất tiếng hát lời ru lên cho mình là con là cái thì xong là mình biết một tí thì mình chưa nhớ được.
Xong là mình sắp lên anh lên chị là mình lại nhớ đến cái ông cha cha mẹ của mình, là ru của các con cháu của mình lại nhớ được.

Du này là từ cái khi có.
Dân tộc của người Mường ấy là đẻ đất đẻ nước ấy, là có cái tiếng ru này.
Bây giờ đã ghi vào trong cái tâm hồn của mình để truyền lại cho các con cháu của mình.
Bây giờ mình làm cha làm mẹ lại du cất cái tiếng ru lên cho các cháu thế hệ mai sau để nó học hỏi lấy cái tiếng ru của người Mường.
Hát ru của người Mường có bốn làn điệu khác nhau như U Hạy, Dạ ơi dạ óm, Du ngày.
Và du đêm.
Đó đều là những làn điệu mang tính chất nhẹ nhàng, trữ tình, khoan thai, trìu mến.
Được thể hiện bằng những giai điệu mượt mà, uyển chuyển, du dương liền bậc mà ít khi cách quãng xa.
Các câu hát ru ngắn thường lặp đi lặp lại nhiều lần nên dễ nhớ và cũng dễ thuộc.
Có lẽ vì thế mà các bài dân ca ru ún cứ thế được truyền từ đời này sang đời khác.
Từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Với điệu hát ru này thì người bà, người mẹ hay người chị đều có thể hát.
Bên chiếc nôi, người Mường vừa hát ru vừa thêu thùa may vá.
Những đứa trẻ cứ từ từ chìm vào giấc ngủ trong lời ru ấm áp mộc mạc với ngôn ngữ rất đời thường.
Thể hiện ước mơ, mong muốn em bé mau ăn, chóng lớn và tương lai trở thành người có ích cho xã hội, cộng đồng.
Ngoài ra, lời ru cũng thể hiện tâm trạng tức thời của người hát.
Chính vì thế mà ru ún giàu các cung bậc cảm xúc.
Và khi mặt trời xuống núi, bên bếp lửa trong đêm khuya tĩnh mịch, những câu hát ru lại vang lên da diết.
Lúc này, người Mường lại ru con theo một làn điệu khác. Đó có thể là những câu chuyện cổ tích.
Là truyền thuyết bất tử của người Mường về đẻ đất, đẻ nước, về đứa con côi.
Tất cả được kể, được cất lên qua lời ru của người mẹ.
Từ đó gieo vào tâm thức trẻ thơ những hạt giống tốt lành về lòng nhân ái, đạo lý làm người, tình yêu quê hương đất nước.
Góp phần hình thành, nuôi dưỡng nhân cách, tâm hồn trẻ thơ.
Vẫn biết trong cuộc sống người Mường còn nhiều khó khăn, vất vả, nương rẫy nặng gánh không chỉ trên đôi vai đàn ông mà còn cả trên vai gầy của những người phụ nữ.
Vậy nên, hình ảnh những đứa bé trên lưng mẹ lớn lên từ những lời hát ru hòa với tiếng gió, tiếng cỏ cây cũng đã trở thành dấu ấn sâu đậm khi đến với đồng bào nơi đây.
Hát dù là một thể loại đặc biệt trong kho tàng âm nhạc dân gian.
Nó được chắt lọc, cô đúc bởi âm nhạc và thi ca, bởi những câu ca dao, đồng dao, hò vè hoặc các loại thơ và được truyền miệng từ đời này qua đời khác.
Phần lớn các bài hát ru thể hiện bằng thể thơ lục bát truyền thống.
Dù có sự khác nhau về hình ảnh, ngôn ngữ và cách thể hiện, nhưng các bài hát ru đều tạo được nhịp điệu êm ái, thơ mộng.
Và quan trọng nhất là thể hiện tình cảm yêu thương đằm thắm, dung dị.
Dành cho trẻ nhỏ.
Chính vì thế, hiện lên trong các bài hát ru là một thế giới hồn nhiên và chan chứa tình yêu.
Cùng những hình ảnh gần gũi, nhỏ bé và hết sức bình dị với tuổi thơ.
Tuy nhiên, cuộc sống ngày càng hiện đại khiến các làn điệu hát ru.

Đó cũng là trăn trở của những người như cô Bùi Thị Miên.
Có lẽ lớn lên từ những câu hát ru ấm áp của bà, của mẹ.
Rồi lại đắm đuối khắc khoải trong những câu ru con ngày trở thành mẹ.
Hơn ai hết, cô Miên hiểu hát ru có thể vẽ nên những giấc mơ đẹp cho tâm hồn trẻ thơ.
Dệt nên sợi dây kết nối tràn đầy yêu thương của tình mẫu tử.

Này, bài hát U.

Lớp trẻ bây giờ thì ít quan tâm đến những cái bài hát ru, những bài hát làn điệu dân ca Mường.
Thì tôi cũng ngẫm trong cái tâm hồn.
Tôi thì những cái bài hát ru, hát Mường, hát làn điệu dân ca.
Thì sau đây tôi cũng xin dạy lại cho những lớp trẻ bây giờ.
Thì sau này thì nếu mà không dạy những cái làn điệu dân ca Mường thì nó mai mốt đi.
Thì các thế hệ sau này cũng không biết đến những cái bản sắc dân tộc của người Mường.
Những câu chuyện, những lời hát của cô Bùi Thị Miên.
Một người yêu hát ru như ngọn lửa nhỏ truyền từ quá khứ xa xưa về với thực tại.
Về với những con người trẻ tuổi, đốt lên trong họ bản năng, tình yêu.
Và lòng tự hào với các làn điệu dân ca truyền thống của người Mường.
Để hát ru mãi là làn điệu ấm áp được cất lên từ tình mẹ bao la.
Từ nhỏ lớn lên thì đã được nghe ông bà cha mẹ cũng có những bài hát ru với cả anh chị em ấy.
Với cả các cháu thì những điệu ví, những lời hát rất là ngọt ngào, đi sâu vào con người ấy.
Nên là mình cảm thấy tự nhiên thấy yêu cái làn điệu hát ru của người Mường.
Nên là có ý định sẽ học hỏi và để sau này có thể lưu giữ những lời hát này cho con cháu mình sau này.
Tất cả những lời bài hát ru ấy, chúng ta đều có thể thấy được.
Ngay từ trong cái lời hát đầu tiên thôi đã là tình cảm của người mẹ.
Gửi gắm vào cho con mình, chỉ mong con mình có những giấc ngủ yên bình.
Giấc ngủ ngon lành để có thể ngoan và lớn lên trưởng thành.
Cũng như gửi gắm một tình yêu quê hương, tình yêu đất nước cho con trẻ từ trong tâm hồn.
Với cái bài hát ru của người Mường thì với những cái câu từ.

Câu từ trong cái bài hát nó thể hiện một cái tình thương, một cái tình cảm giữa người cha và người mẹ.
Là một tình cảm giữa ông bà cha mẹ với con cái ạ.
Vâng, và với điệu hát này thì có thể là truyền đạt lại cho con cháu mình.
Sẽ nhớ về những cái cội nguồn của dân tộc mình.
Hát dù là một loại hình văn nghệ dân gian được lưu truyền rộng rãi từ đời này sang đời khác.
Và có sự ảnh hưởng sâu đậm trong suốt cuộc đời mỗi con người.
Những khúc hát ru không chỉ góp phần làm cho tiếng Mường trở nên trong sáng.
Làm cho tâm hồn Mường trở nên phong phú, mà thông qua hát ru.
Ngay từ bé, những đứa trẻ đã được tiếp nhận, được giáo dục về các phong tục tập quán.
Về những câu chuyện làm nên nét văn hóa của người Mường.
Bồng bồng con.

Dưới sông cá lội, trên trời chim bay.
Ước gì mẹ có 10 tay, tay kia bắt cá, tay này bắt chim.
Chỉ bằng những câu hát ru giản dị, nhưng điều quan trọng nhất là nó đã thể hiện được tình cảm thiêng liêng của người mẹ.
Dành cho những đứa con yêu dấu của mình, để nụ cười trẻ thơ mãi trong sáng và hồn nhiên.
Có lẽ lớn lên từ những câu hát ru đong đầy yêu thương của bà, của mẹ.
Rồi trưởng thành trong cái nôi của một nền văn hóa đậm chất sử thi hào hùng.
Nên từ trong tâm hồn của mỗi người con xứ Mường luôn mang niềm tự hào về nguồn cội.
Với ông Bùi Thanh Bình, niềm tự hào đó chính là động lực để hơn 30 năm qua.
Chưa ngày nào ông thôi trăn trở về việc sưu tầm, lưu giữ lại các vật dụng trong đời sống vật chất và tinh thần của người Mường.
Trong tiểu mục Người giữ gìn bản sắc hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với ông Bùi Thanh Bình.
Và Bảo tàng Di sản Văn hóa Mường, nơi mỗi hiện vật là một câu chuyện quá khứ, là cái hồn của người Mường ẩn chứa trong đó.
Đến bảo tàng di sản văn hóa Mường vào một chiều mưa, giữa không gian thâm trầm của những mái nhà sàn.
Nơi lưu giữ lại nét văn hóa độc đáo của một dân tộc.
Hòa lẫn trong tiếng mưa, đâu đó có tiếng sáo, lúc du dương, lúc lại réo rắt thiết tha.
Tiếng sáo đó được cất lên từ một trong những căn nhà sàn đẹp nhất của bảo tàng.
Và người thổi cũng chính là người đã dành cả cuộc đời để gây dựng nên nơi đây.
Có lẽ với những người sẵn mang trong mình dòng máu nghệ sĩ, tiếng mưa hòa cùng không gian đậm chất cội nguồn.
Luôn gợi về một nỗi buồn xa xăm, mơ hồ, tựa như hoài niệm.
Và dường như cũng chỉ những tâm hồn mang nặng tình yêu với nguồn cội, với tổ tiên.
Mới cảm nhận hết được những tâm tư trăn trở đó.
Là người con xứ Mường, sinh ra và lớn lên từ những câu chuyện sử thi đẻ đất đẻ nước mẹ kể.
Chẳng biết từ bao giờ, ông tự đặt lên vai mình trách nhiệm của một người lưu giữ lại những nét văn hóa của tổ tiên qua các hiện vật.
Chỉ biết mỗi vùng đất ông qua, mỗi miền quê có người Mường sinh sống.
Ở đâu ông cũng cố gắng tìm kiếm, lưu giữ lại những hiện vật của một thời xa vắng.
Tôi thì là cái người Mường, người con của dân tộc Mường.
Và tôi lại đi học mới đi học từ lúc 12 tuổi.
Đi học thì trong quá trình đi học xong là lớn lên mình đi công tác, đi công tác.
Thế nhưng mà mỗi khi mình cứ về quê hương mình ấy.
Thì mình lại thấy rằng là ở quê mình những cái mà đồ gia dụng, những cái hiện vật.
Một số những cái nhà cửa hay là nhà sàn các thứ vân vân.
Tất cả những cái đó thì cứ dần dần là nó mất dần đi, để mình sưu tầm, để mình gìn giữ nó.
Thế thì khi mình cũng nói đặt vấn đề với bà con.
Thì bà con thấy rằng là thì bán đi cho người khác thì nó sẽ mất đi.
Ông bà để cho tôi hoặc là chuyển cho tôi thì đương nhiên tôi giữ lại.
Ở cái địa điểm chỗ nọ chỗ kia, thì sau này con cháu của các ông các bà đến.
Vẫn nhìn thấy những cái hiện vật, những cái đồ dùng, những cái của ông cha mình để lại. Đấy.
Ví dụ như là ở tại cái nhà này thì là cái nhà mà trưng bày những cái hiện vật của quan lang ở xứ Mường chẳng hạn.
Thì những cái đồ đấy thì là người ta cũng lưu giữ suốt.
Thế nhưng mà.
Có những cái thời gian mà người ta cũng khó khăn.
Thế người ta bán cho những người buôn bán khác thì hay là người ta lại chuyển lại cho mình.
Mình cũng mua, nhưng mình giữ lại đây để cho sau này cho con cháu của người ta cũng nhìn thấy.
Hơn 30 năm tìm kiếm sưu tầm, đến nay ông đã tự xây dựng cho mình một bảo tàng với khoảng 6.000 hiện vật.
Mỗi hiện vật là một câu chuyện, một cuộc đời.
Đó có thể là những thanh gươm gắn với sự oai hùng của một thời.
Những quan lang người Mường.
Đó cũng có thể chỉ là những vật dụng đơn sơ trong cuộc sống hàng ngày của người dân.
Nhưng tất cả tạo nên một tổng thể để thấy người Mường đã sống.
Đã sinh hoạt với những nét văn hóa riêng biệt ra sao.
Để mà có một cái bảo tàng như hôm nay.
Thì đương nhiên là trong cái quá trình như vậy thì cũng rất là khó khăn, rất là vất vả.
Những cái năm.
Thời kỳ còn bao cấp là vất vả lắm.
Thế nhưng mà tôi vì cái thú đam mê của mình nên là thôi cứ có tiền hay là có cái điều kiện nào đó.
Thì mình cố gắng hết sức để mình sưu tầm về.
Thì cũng rất là may cái là vì mình là người Mường thì mình đi đến các cái vùng Mường.
Thì mình nói chuyện với các bố mế.
Thế thì lúc bây giờ là có cái tình trạng mà chảy máu những cái hiện vật, những cái cổ vật.
Hay là chảy máu cồng chiêng.
Những cái chiêng tàn, những chiêng hơ, chiêng quý. Trước những tình cảnh như vậy, mình thấy như vậy.
Thì bản thân mình cứ nghĩ lúc nào cũng trong cái tâm ấy là nghĩ lúc nào cũng phải làm thế nào mình mua về, mình xin về.
Với tình yêu văn hóa Mường sâu đậm như vậy nên ông luôn tận tình hướng dẫn.
Để mỗi nhân viên đều hiểu hơn về những nét văn hóa của người Mường qua từng hiện vật.
Và từ đó mỗi người mới trở thành một hướng dẫn viên, một người truyền bá, kể chuyện văn hóa Mường cho khách du lịch.
Qua cái thời gian 5 năm làm việc cùng với anh Bùi Thanh Bình thì tôi nhận thấy rằng anh là một người rất là yêu quý.
Tâm huyết về cái bảo tàng di sản văn hóa của dân tộc Mường chúng tôi. Và.

Sưu tầm và nghiên cứu và lưu giữ những cái thuộc về người Mường. Và đặc biệt là anh ấy còn truyền bá những cái nét đặc trưng văn hóa về âm nhạc của người dân tộc Mường.
Bản thân tôi cũng là một người con sinh ra từ dân tộc Mường, thì tôi cũng rất là mong muốn là được học hỏi và đóng góp được cái phần nhỏ bé của mình.
Về cái bản sắc của dân tộc mình.
Trong các nhà sàn Mường, nhà lang Mường, nhà chiêng Mường, hệ thống các hiện vật trưng bày đã được ông Bình sắp xếp một cách khoa học.
Hợp lý, gắn với những giai đoạn phát triển theo dòng chảy thời gian, từ văn hóa Mường thời tiền sử hòa bình đến thời đồ đồng.
Trong số đó, nổi bật nhất có lẽ là hệ thống trên 100 chiếc chiêng Mường với những chiếc chiêng cổ có niên đại hàng trăm năm.
Lúc đầu thì tôi cũng nghĩ rằng là mình cũng chỉ làm một cái bộ sưu tập nho nhỏ thôi.
Nhưng mà sau thì cái thú đam mê của tôi.
Để tôi cứ đi hết vùng Mường nọ đến vùng Mường kia.
Trước hết là đến được các cái vùng Mường của Hòa Bình.
Nghĩa là bốn vùng Mường Bi Vang Thàng Động, tôi đi hết.
Để mà vừa là nghiên cứu, vừa là sưu tầm.
Hơn 100 chiếc chiêng chính là biểu tượng độc đáo của âm nhạc dân tộc Mường.
Của các điệu dân ca, dân vũ Mường cổ.
Dẫu đã phủ bụi thời gian.
Nhưng những hiện vật này chính là sự kết tinh giá trị văn hóa.
Bản sắc văn hóa truyền thống.
Đồng thời đó cũng là những tài sản vô giá.
Là thành quả sau những chuyến đi thực tế.
Trên những cung đường sưu tầm của nhà nghiên cứu Bùi Thanh Bình.
Trong các cái loại chiêng của người Mường á.
Thì nó có rất nhiều loại chiêng.
Nhưng mà nó được phân ra làm hai dòng.
Theo cái từ dân gian của người Mường ấy là hai dòng.
Một là dòng chiêng gò.
Hai là dòng chiêng đúc.
Dòng chuông gò là những cái chiêng mà.
Mình nhìn thấy là nó có các cái vết búa.
Các cái vết gò.
Thì là Chiêng Cò.
Thế còn một dòng nữa là nó là chiêng đúc.
Thì nó có khuôn.
Thế cho nên là.
Nhìn nó có vẻ là nó.
Nhưng mà cái.
Hay là cái âm thanh của hai dòng chiêng gò và chiêng đúc là đều.
Nó cũng đều tốt như nhau.
Đều hay như nhau.
Thế thì trong cái dòng chiêng gò chiêng đúc thì người ta lại.
Các cụ bố mẹ.
Xưa là.
Đã đặt cho các cái loại chiêng.
Ví dụ như là.
Trong tất cả các loại chiêng gò chiêng đúc thì chiêng phân ngôi.
Người Mường gọi là ha.
Người Mường gọi là hang ngốn.
Là có loại chiêng tốt nhất.
Ví dụ như tiêu biểu như chiêng đây.
Như chương này.
Thì chúng ta nhìn thấy là thứ nhất là.
Nó phân ra.
Từ trên xuống.
Trên đỉnh xuống dưới này.
Ở đây là vàng.
Được dát vàng, được phân bằng vàng hẳn hoi.
Đấy, nhìn thấy rõ.
Qua cái núm.
Và đồng thời là nó.
Có những cái.
Xung quanh này.
Thì người Mường gọi là.
Vành ống hút.
Thì cái dòng chiêng này là rất là tốt.
Như cái chiêng.
Đây chẳng hạn thì cái chiêng này là hiện nay là độc nhất vô nhị.
Không có cái thứ hai.
Có thể nói.
Mỗi hiện vật trong bảo tàng là một câu chuyện.
Chuyện về niềm say mê tâm huyết của một người đàn ông yêu quê hương.
Chuyện về những chặng đường khó khăn.
Nhưng đầy kỳ công trong hành trình sưu tầm hiện vật.
Rồi cả những chuyện.
Cơm áo gạo tiền không đùa với khách thơ.
Nhưng có lẽ câu chuyện xuyên suốt nhất.
Chính là mỗi hiện vật.
Đồ vật nơi đây.
Đều được mang về từ một mối duyên.
Và mối duyên đó chỉ dành cho người có lòng thành.
Có tâm huyết và có đam mê.
Tạm biệt ông Bùi Thanh Bình.
Người con xứ Mường đã dành cả cuộc đời.
Để lưu giữ.
Bảo tồn các hiện vật.
Của cha ông.
Chúng ta quay trở lại với bản làng người Mường.
Nơi không chỉ có cuộc sống êm đềm.
Với lời ca tiếng hát.
Với các phong tục tập quán độc đáo.
Mà còn là nơi có những món ăn dân dã.
Đặc trưng riêng có.
Những món ăn làm ấm lòng khách phương xa.
Nhắc đến ẩm thực của người Mường.
Người ta thường nghĩ ngay đến những món ăn đơn giản.
Mang hương vị của núi rừng, sông suối.
Như thịt lợn rừng.
Cá suối măng chua.
Nhưng có lẽ ít ai đã được thưởng thức.
Món rau rừng đồ.
Món ăn mang đậm phương thức hái lượm cổ.
Với đồng bào dân tộc Mường.
Từ những loại rau rừng bình dị.
Gần gũi trong nhà.
Trên vách núi.
Đồng bào đã chế biến nên món ăn hết sức độc đáo.
Trở thành một món ăn quen thuộc.
Trong bữa cơm hàng ngày.
Do đặc điểm tập quán sinh sống.
Người Mường thích những vị chua chát.
Nên món rau rừng đồ được tạo.

Nhiều loại rau khác nhau.
Rau beo, rau tẩm bóp, rau sắn.
Và không thể thiếu được.
Đó là ngọn và lá đu đủ bánh tẻ.
Cùng những chùm hoa đu đủ.
Đực trắng tinh.
Để tạo ra vị đắng cho các món ăn.
Các loại rau sau khi rửa sạch.
Được thái nhỏ, mỏng, trộn đều.
Sẽ cho lên chõ gỗ để đồ.
Khi ngửi thấy mùi thơm.
Của các loại rau.
Có nghĩa là.
Đã chín.
Rau được đổ chín.
Bằng hơi nên không nát.
Khi chín, những loại rau này.
Vẫn giữ được sắc màu.
Rất xanh, rất đậm đà.
Bên cạnh món rau đổ bình dị.
Người Mường cũng rất thích món gà.
Nấu măng chua hạt dổi.
Thường những củ măng tươi.
Sau khi được lấy từ trên rừng về.
Sẽ được thái nhỏ và muối chua.
Thịt gà làm sạch.
Chặt miếng nhỏ vừa ăn.
Rồi cho vào lẫn với măng chua.
Và trộn nhào thật kỹ với các loại gia.
Vị như muối, mì chính.
Sao cho quyện đều với măng.
Sau đó cho nước lã vừa đủ.
Rồi đun trên bếp cho sôi kỹ.
Hương vị đặc biệt.
Tạo nên sự hấp dẫn của món ăn này.
Chính là hạt dổi.
Hạt dổi được nướng qua trên than.
Rồi cho vào giã nhỏ.
Trước khi múc canh măng gà ra bát.
Thì rắc hạt dổi lên trên.
Và đảo đều.
Cách nấu này sẽ cho món gà nấu măng chua.
Rất đậm đà mà ít ngấy.
Miếng măng cũng sẽ chín mềm và ngon hơn.
Bên mâm cơm chiều đãi khách phương xa.
Những món ăn như rau rừng đồ.
Gà nấu măng chua hạt dổi.
Không chỉ là món ăn dân dã.
Độc đáo của người Mường.
Mà đó còn là tấm lòng.
Là tình cảm chân thành.
Hồn hậu của bà con dân tộc nơi đây.
Quý vị và các bạn thân mến.
Mỗi tuần, tạp chí Sắc màu dân tộc.
Sẽ là mỗi hành trình khám phá những vùng đất.
Những nét văn hóa đặc sắc.
Của đồng bào các dân tộc trên đất nước ta.
Đến với mảnh đất xứ Mường.
Chúng ta đã được chứng kiến những hình ảnh trẻ thơ.
Say giấc trong lời ru của mẹ.
Những món ăn đậm chất núi rừng của người dân nơi đây.
Và chương trình Sắc màu dân tộc kỳ này.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp, quý khán giả.
Có thể gửi về hòm thư.
Hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.